Ngày 15 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, các bác sĩ khoa phẫu thuật tim của bệnh viện vừa phẫu thuật xuyên đêm, cấp cứu thành công trường hợp bệnh nhân bị u nhầy nhĩ phải rất lớn, dọa lấp van ba lá.
Trước đó vào khoảng 12 giờ 42 phút ngày 13 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ đã tiếp nhận bệnh nhân nam HVT, sinh năm 1974, ngụ tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ. Qua kết quả thăm khám siêu âm tim, u nhầy nhĩ phải kích thước 39 x 39 x 52 mm, đồng nhất, tròn đều, có cuốn, chiếm gần trọn nhĩ phải, u rất di động.
Bệnh nhân có chỉ định phẫu thuật cấp cứu, mổ tim là một trong những phẫu thuật phức tạp nhất trong điều trị tim mạch.
Phẫu thuật tim là một can thiệp lớn ảnh hưởng đến tính mạng bệnh nhân.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho bệnh nhân, kiểm soát được tai biến, hạn chế biến chứng có thể xảy ra trong và sau phẫu thuật, thì vai trò rất lớn thuộc về công tác chuẩn bị trước mổ, đặc biệt cho bệnh nhân mổ tim cấp cứu.
Bệnh nhân cùng lúc phải thực hiện nhiều xét nghiệm cấp cứu trước phẫu thuật như huyết học, sinh hóa, miễn dịch, siêu âm mạch máu, siêu âm bụng, chụp cắt lớp vi tính có cản quang ngực, bụng, chụp mạch vành, dự trù máu và chế phẩm máu và đặc biệt là huy động cùng lúc nhiều ekip, phẫu thuật viên, gây mê, hồi sức tim, tuần hoàn ngoài cơ thể, các bác sĩ nội khoa.
Ekip phẫu thuật do bác sĩ chuyên khoa 2 Lâm Việt Triều, trưởng khoa phẫu thuật tim thực hiện ngay trong đêm.
Kết quả ghi nhận, khối u có cuốn bám vào thành bên nhĩ phải, gần lỗ đổ tĩnh mạch chủ dưới, kích thước 50 x 40 x 30 mm, mật độ u bở, nhiều múi, van ba lá hở do giãn vòng van.
Tiến hành lấy trọn u kèm cuống, tái tạo một phần thành bên nhĩ phải, sửa van ba lá. Phẫu thuật thành công sau 3 giờ, ca phẫu thuật kết thúc lúc 3 giờ sáng.
Hiện tại, bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc được, dấu hiệu sinh tồn ổn định và đang được theo dõi, điều trị tại khoa phẫu thuật tim.
Sau mổ, bệnh nhân cần được tái khám định kỳ và siêu âm tim hàng năm để phát hiện u tái phát.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lâm Việt Triều cho biết, u nhầy là loại u nguyên phát ở tim, thường gặp nhất cũng chỉ chiếm tỷ lệ 0,0017% trong dân số chung.
Khối u có thể tồn tại và phát triển rất lâu trong cơ thể bệnh nhân.
Ở ca bệnh này, u nhĩ phải rất lớn, thuộc loại u nhầy khổng lồ, chiếm toàn bộ buồng nhĩ phải, được phát hiện tình cờ khi kiểm tra sức khỏe tổng quát.
Ngoài ra, mô u nhầy rất bở, được giữ lại bằng cuống u nên có khả năng các mảnh mô bong ra hoặc khối u nhầy bị vỡ ra.
Từ đó di chuyển vào dòng máu và có thể gây thuyên tắc tại các mạch máu trên khắp cơ thể, đưa đến các biến chứng nguy hiểm như nhồi máu não.
Thuyên tắc phổi, nhồi máu cơ tim, tác động mạch nuôi ruột, thận, hai chân.
Phương pháp điều trị u nhảy nhĩ trái là phẫu thuật cắt bỏ khối u.
Bệnh nhân sau khi chẩn đoán có khối u nhầy nhĩ sẽ được tiến hành phẫu thuật cấp cứu để giảm thiểu nguy cơ khối u phát triển, nguy cơ đột tử cho bệnh nhân bất cứ lúc nào.